Tại Indonesia năm ngoái. Hiệp hội Bác sĩ Indonesia khuyến cáo cần duy trì tỷ lệ dương tính với virus thấp, đồng thời đẩy mạnh xét nghiệm và truy vết để kiểm soát đại dịch. Hiện nay, Indonesia đã đóng cửa với 11 quốc gia và vùng lãnh thổ có biến thể Omicron, đồng thời gia tăng thời hạn cách ly cho tất cả các du khách quốc tế từ 3 ngày lên 7 ngày để lường trước sự xâm nhập của biến thể này.
WHO cho biết, thế giới tới ngày 29 tháng 11 chưa ghi nhận ca tử vong nào có liên quan tới biến thể mới Omicron, song nguy cơ bùng phát toàn cầu của chủng mới này là rất cao.
Hãng tin Reuters dẫn một thông cáo của WHO đánh giá biến chủng mới.
Omicron có thể bùng phát trên phạm vi toàn cầu, gây ra mối đe dọa toàn cầu ở mức rất cao và có thể khiến cho một số khu vực phải hứng chịu hậu quả nghiêm trọng.
Trong khuyến cáo gửi 194 thành viên của tổ chức, WHO hối thúc cộng đồng quốc tế phải sẵn sàng ứng phó với biến chủng mới, đẩy nhanh chương trình tiêm vaccine cho các nhóm thuộc diện ưu tiên cao và đảm bảo triển khai các kế hoạch đối phó để duy trì với các dịch vụ y tế thiết yếu.
Khuyến cáo có đoạn nêu rõ.
khuyến cáo có đoạn điều rõ
Sở hữu số lượng đột biến chưa từng có, một số trong đó có liên quan đến tác động tiềm tàng đối với quỹ đạo của đại dịch.
Về tổng thể, nguy cơ toàn cầu liên quan đến biến thể mới đáng quan ngại này được đánh giá là rất cao.
Theo WHO, cần phải có thêm nghiên cứu để hiểu rõ hơn về khả năng Omicron né tránh hệ thống bảo vệ mà các vaccine tạo ra cho hệ thống miễn dịch của con người.
Báo cáo đầy đủ hơn dự kiến sẽ có trong vài tuần tới.
Một mối quan tâm lớn đó là.
Biến thể Omicron có thể làm giảm hiệu quả của vaccine vì số lượng lớn đột biến của nó.
Hầu hết các loại vaccine đều giúp cho cơ thể tạo ra các kháng thể vô hiệu hóa protein đột biến của virus.
Loại protein này bám vào các tế bào của con người.
Nhưng nhiều đột biến của Omicron nằm trong các vùng protein đột biến mà các thể nhận ra.
Làm dấy lên lo ngại rằng nó có thể ảnh hưởng đến hiệu quả của vaccine.
Hiện các nhà sản xuất vaccine phòng COVID-19 như Pfizer và Moderna.
Đang xem xét việc điều chỉnh vaccine của các hãng này trước sự xuất hiện của biến thể mới Omicron.
Giáo sư Catherine Bennett nhận định.
Có thể chỉ mất vài tuần để có thể phát triển được loại vaccine thế hệ mới dựa trên các loại vaccine có sẵn.
Đây là điểm mạnh của vaccine công nghệ mRNA, có thể nhắm vào những biến thể cụ thể như Omicron mà không cần phải bào chế một loại vaccine mới.
Trước nguy cơ bùng phát của biến chủng mới, câu hỏi đặt ra là tại sao biến chủng này lại xuất hiện.
Nam Phi vào thời điểm này? Một số nhà khoa học đã có câu trả lời cho vấn đề này.
Omicron, biến thể mới của virus corona, được nhận diện lần đầu tiên ở Nam Phi.
Dù không rõ có phải nó được sản sinh ra tại đây hay được đưa từ nơi nào đó tới nước này.
Tuy nhiên, điều các nhà khoa học biết rõ là virus có nhiều khả năng đột biến tại những nơi có tỷ lệ tiêm chủng thấp và lây truyền cao.
Michael Head, nhà nghiên cứu cấp cao về y tế toàn cầu tại Đại học Southampton của Anh, cho biết.
Có lẽ biến thể Omicron xuất hiện tại một nước khác và được phát hiện ở Nam Phi.
Nơi có năng lực và khả năng giải trình tự bộ gen rất tốt.
Nó có thể là hậu quả của một đợt bùng phát, có lẽ ở một số khu vực thuộc châu Phi hạ Sahara.
Nơi ít có hoạt động giám sát bộ gen của virus và tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Ông Head nói, sự xuất hiện của các biến thể mới là hậu quả tự nhiên của việc thế giới tiêm chủng quá chậm.
Chúng ta vẫn còn một lượng lớn dân số chưa tiêm phòng, giống như ở khu vực châu Phi.
Hạ Sahara và những nơi này rất dễ xảy ra các đợt bùng phát dịch lớn.
Nhà nghiên cứu này nói thêm, các biến thể mới của virus từng gây ra nhiều vấn đề trong quá khứ.
Đều xuất hiện tại những nơi có các đợt bùng phát dịch lớn, không kiểm soát được.
Như biến thể Alpha được phát hiện ở Anh vào hồi tháng 12 năm 2020.
Hay là biến thể Delta tại Ấn Độ vào hồi tháng 2.
Biến thể Omicron hiện đã lây lan ra khắp toàn cầu.
Các nhà khoa học và chuyên gia y tế cộng đồng cảnh báo.
Khoảng cách cực lớn về tỷ lệ tiêm chủng giữa các quốc gia phát triển và đang phát triển.
Có thể là nguyên nhân gây ra tình trạng này.
Cựu Thủ tướng Anh Gordon Brown nói.
Sự thất bại của thế giới trong việc tiêm vaccine cho người dân ở các nước đang phát triển.
Đang quay trở lại ám ảnh chúng ta.
Chúng ta đã được báo trước, do thiếu chiến dịch tiêm chủng rộng khắp.
Nên dịch COVID-19 không chỉ lây lan thoải mái ở những người không được bảo vệ.
Mà nó còn gây ra đột biến với các biến thể mới xuất hiện từ các nước nghèo nhất.
Và hiện giờ đe dọa tự giải phóng chúng ngay cả ở những người đã tiêm phòng.
Tại các nước phát triển trên thế giới.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron của virus corona chủng mới SARS-CoV-2.
Làm dấy lên quan ngại về năng lực hiện có của các dòng vaccine.
Và hiện các hãng dược phải điều chế những phiên bản mới để đối phó hay không?
Đài NBC News dẫn lời giới chuyên gia y tế thú nhận.
Hiện vẫn chưa có câu trả lời cho những quan ngại trên.
Điều này do biến thể Omicron chỉ mới lộ diện vài tuần qua.
Các ca đầu tiên được ghi nhận ở khu vực phía Nam châu Phi.
Và thể hiện năng lực lây lan nhanh chóng.
Biến thể cũng chứng tỏ khả năng cao hơn so với những biến thể trước đó.
Trong việc đột phá sự phòng vệ của hệ miễn dịch ở người.
Vốn đến từ người đã tiêm vaccine lẫn khỏi bệnh, theo các nhà nghiên cứu Nam Phi.
Các quốc gia phương Tây nhanh chóng áp đặt lệnh giới hạn đi lại.
Đối với những nước xuất hiện biến thể mới.
Thậm chí Israel còn đi xa hơn khi cấm nhập cảnh toàn bộ người nước ngoài.
Để ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa rõ hiệu Omicron có làm gia tăng nguy cơ bệnh nặng.
Hoặc tử vong trong số những người đã tiêm vaccine hay không.
Phải đợi khoảng 2 tuần trước khi giới chuyên gia y tế thế giới nắm rõ.
Trong tay số liệu dạng này, theo ông Jinan Biman.
Nhà khoa học của Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm ở Nam Phi.
Đến lúc đó, nếu xác định các dòng vaccine hiện tại không thể cung cấp.
Sự bảo vệ tương ứng trước biến thể Omicron, ông Biman cho rằng.
Các hãng dược chắc chắn cần phải hành động để đối phó với thách thức mới.
Sản xuất vaccine cũng xác nhận đã bắt tay nghiên cứu biến thể mới.
Nhất là tìm hiểu khả năng đột phá hàng rào bảo vệ do vaccine mang lại.
Tuy nhiên, việc điều chế những lô vaccine mới để thử nghiệm cũng cần vài tuần.
Đối với những biến thể trước đó, vaccine vẫn chứng tỏ hiệu lực bảo vệ.
Thậm chí đối với biến thể Delta, cũng có thể chúng ta sẽ không cần phải cập nhật vaccine.
Theo chuyên gia David Kennedy về lĩnh vực nghiên cứu tiến hóa.
Của bệnh truyền nhiễm tại Đại học bang Pennsylvania, Mỹ.
Cần có sự minh bạch.
Về dữ liệu và nếu thời gian cho phép.
Thế giới sẽ có thể đối phó nguy cơ của các làn sóng biến thể mới, theo giới nghiên cứu.
Phát biểu trên đài CNN, tiến sĩ Fauci cho rằng còn quá sớm để đưa ra kết luận.
Về mức độ nghiêm trọng của biến thể Omicron.
Lần đầu tiên phát hiện ở Botswana vào ngày 11 tháng 11.
Một số đột biến ở biến thể mới này của virus gây COVID-19 đang gây quan ngại.
Đặc biệt khi liên quan đến khía cạnh tăng mạnh nguy cơ lây nhiễm.
Và có thể đột phá phản ứng của hệ miễn dịch, theo ông Fauci.
Hiện Mỹ vẫn chưa ghi nhận ca nào liên quan đến biến thể mới.
Ông Fauci cho biết, cộng đồng khoa học nước này đang đẩy nhanh tốc độ nghiên cứu Omicron.
Biến thể có số lượng đột biến cao nhất từ trước đến nay ở protein gai.
Trong khi cần phải mất tối đa 8 tuần để xây dựng bức tranh toàn cảnh.
Về những nguy cơ tiềm tàng của biến thể Omicron.
Diễn tiến về dịch bệnh tại các nước đang tăng tốc.
Số ca tại Nam Phi đang tăng lên nhanh chóng.
Và Israel, Bỉ cũng đã ghi nhận những trường hợp đầu tiên.
Tờ The Independent UK dẫn khuyến cáo của Ủy ban châu Âu đề nghị toàn bộ các quốc gia thành viên.
Hãy ngừng hoạt động đi lại với các nước xuất hiện ca nhiễm mới.
Vào hôm 26 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng xếp Omicron vào nhóm biến thể đáng lo ngại.
Đây cũng là lần đầu tiên sau nhiều tháng, WHO bổ sung vào danh sách các biến thể COVID-19 theo sau Delta.
Cùng ngày, Mỹ, Canada và Úc theo chân EU cùng một số nước khác áp đặt lệnh giới hạn đi lại.
Đối với khu vực phía nam châu Phi, theo Reuters vào hôm 27 tháng 11.
Giới chuyên gia nhận định lệnh hạn chế đi lại không ngăn biến chủng Omicron xâm nhập vào Mỹ.
Song có thể làm chậm tốc độ lây lan.
Tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia dịch tễ học hàng đầu của Mỹ, ngày 26 tháng 11 thừa nhận.
Không thể ngăn chặn biến chủng Omicron xâm nhập vào nước này.
Câu hỏi đặt ra là chúng ta có thể làm nó chậm lại hay không, Fauci nói.
Mỹ áp hạn chế đi lại với 8 quốc gia phía Nam châu Phi nhằm đối phó với chủng Omicron.
Được cho là có nhiều đột biến và khả năng lây lan cao hơn Delta.
Tiến sĩ Fauci nhận định biện pháp này sẽ giúp giới chuyên gia có thêm thời gian đối phó với chủng Omicron.
Các chuyên gia khác cũng cho rằng lệnh hạn chế đi lại không ngăn được Omicron xâm nhập vào Mỹ.
Thậm chí cảnh báo chủng nCoV mới đã xuất hiện.
Tại nước này. Tuy nhiên, họ nhận định lệnh hạn chế đi lại giúp giới chức y tế cùng các hãng dược phẩm có thêm thời gian.
Để xác định khả năng chống biến chủng mới của vaccine COVID-19 hiện tại và liệu có phải phát triển sản phẩm mới hay không.
Lệnh hạn chế đi lại sẽ làm chậm tiến trình lây lan của Omicron chứ không ngăn biến chủng này.
Tiến sĩ Ezekiel Emanuel tại Đại học Pennsylvania nói.
Không thể tránh được biến chủng Omicron xâm nhập vào Mỹ, song chúng ta có thể thay đổi các điều kiện liên quan.
Tiến sĩ Fauci.
Cho biết Omicron có khoảng 30 đột biến và khoảng 10 trong số đó liên quan đến khả năng lây truyền và hiệu quả miễn dịch.
Điều này cho thấy chủng mới có thể dễ dàng lây lan hơn và né được các loại vaccine hiện tại ở mức độ nào đó chưa xác định được, Fauci nói.
Fauci cho biết Mỹ ghi nhận một số ca nhiễm đột phá ở những người nhiễm biến chủng của Delta đã khỏi bệnh.
Và những người tiêm đủ liệu trình vaccine.
Ông cho biết các chuyên gia chưa xác định được mức độ bệnh trạng sau khi nhiễm Omicron.
Có thể lây lan nhanh hơn, song người nhiễm ít có tiến triển nặng. Các quan chức chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết đang làm việc với giới chức các nước khác để tìm hiểu thêm về chủng Omicron này.
Tổng thống Biden nói.
Số ca nhiễm chủng này đang tăng là lý do người Mỹ cần tiêm vaccine COVID-19 hoặc mũi tăng cường.
Quan điểm được Fauci nhắc lại sau đó.
Mỹ từ ngày 29 tháng 11 sẽ cấm người tới từ Nam Phi, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho.
Các quan chức cho biết lệnh cấm không áp dụng với công dân Mỹ hoặc thường trú nhân.
Song họ cần có xét nghiệm âm tính với ncov.
Quyết định được Mỹ đưa ra sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên biến chủng B.1.1.
Được phát hiện lần đầu tiên tại Nam Phi là Omicron và xếp vào nhóm đáng lo ngại.
Danh sách này bao gồm các biến chủng nguy hiểm có thể lây lan nhanh chóng, gây bệnh nặng.
Làm giảm hiệu quả vaccine hoặc các phương pháp.